Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định xử phạt số tiền 714 triệu đồng đối với công ty cổ phần môi trường xanh Frenny vì hành vi xả thải gây ô nhiễm môi trường.
Tại thời điểm kiểm tra thì đoàn kiểm tra đã phát hiện công ty xả thải chất rắn ra môi trường mà chưa được xử lý, không thu gom, lưu giữ chất thải nguy hại theo quy định.
Chất thải rắn thông thường trái quy định về bảo vệ môi trường, khí thải có chứa các thông số môi trường thông thường vào môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 3 lần trở lên.
Hành vi khí thải có chứa các thông số môi trường thông thường vào môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 3 lần trở lên vượt quá quy chuẩn từ 10.000 m khối một giờ tại lò đốt số 2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng buộc công ty phải thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường trong thời hạn là 3 tháng.